Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị thông qua đề án phòng chống khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ.
Và vùng giáp danh giữa thành phố với các tỉnh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Từ năm 2015 đến năm 2018, trên vùng biển Cần Giờ, ngành chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã bắt và xử lý 151 trường hợp khai thác, vận chuyển cát trái phép. Ở đây đây có một con
Dù liên tục bị phát hiện và xử phạt, nhưng số vụ vi phạm vẫn diễn biến phức tạp và có chiều hướng tăng.
Giai đoạn 2017-2018 tăng gấp 3 lần so với giai đoạn 2015-2016.
Hoạt động khai thác cát trái phép được đánh giá là siêu lợi nhuận, khiến các đối tượng dùng mọi thủ đoạn, chiêu thức tinh vi để vi phạm.
Để ngăn chặn tình trạng này, đề án chỉ ra một số nội dung trọng tâm như Thành phố Hồ Chí Minh rà soát, điều chỉnh, lập mới các quy hoạch thăm dò, khai thác cát.
Sỏi lòng sông làm cơ sở đưa hoạt động cấp phép khai.
Đặc biệt phải nâng mức xử phạt để tăng sức răn đe.
Phối hợp với các tỉnh giáp ranh vùng biển Cần Giờ, nâng cao hiệu quả trao đổi thông tin về quản lý, đấu tranh với nạn khai thác cát trái phép.
Như xác minh nguồn gốc cát đang tiêu thụ tại các công trình để phục vụ hiệu quả cho công tác đấu tranh với cát tặc.
Ngay trong tháng 5 năm 2019, đề án phòng chống nạn khai thác cát trái phép tại vùng biển Cần Giờ và vùng giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thực tế.